Tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, hôm qua ngày 14 tháng 10 tại Hà Nội, đoàn kiểm tra số 143 của Ban Bí thư đã có buổi làm việc.
Với Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương thông báo dự thảo báo cáo kết quả kiểm tra công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo và tổ chức thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến.
Tự chuyển hóa trong nội bộ và quy định số 08 của Ban Chấp hành Trung ương về trách nhiệm nêu gương của cán bộ.
Đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương.
Đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an và đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, trưởng đoàn kiểm tra đồng chủ trì buổi làm việc. Dự thảo báo cáo kết quả kiểm tra việc thực.
Hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 và quy định số 08 đã nhấn mạnh.
Thời gian qua, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương đã quán triệt thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo.
Của Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, nhất là chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư.
Giao Đảng bộ Công an Trung ương và lực lượng Công an Nhân dân phải gương mẫu đi đầu.
Thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12, xây dựng Đảng bộ Công an Trung ương tiêu biểu về phẩm chất và năng lực lãnh đạo.
Triển khai thực hiện đồng bộ quyết liệt nhiều giải pháp, có nhiều cách làm sáng tạo hiệu quả trong tổ chức thực hiện.
Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 và quy định số 08, phát huy tốt vai trò trách nhiệm của các cấp ủy và người đứng đầu.
Chủ động đổi mới phương pháp lãnh đạo, chỉ đạo, xây dựng phong cách làm việc gần dân, sâu sát cơ sở.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong những năm qua đạt được nhiều kết quả thiết thực.
Đặc biệt, từ năm 2019 đến nay, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương đã triển khai việc kiện toàn tổ chức.
Giảm số lượng cán bộ lãnh đạo, chỉ huy, bố trí sắp xếp cán bộ theo khung tiêu chuẩn.
Đồng thời bố trí cán bộ ở 4 cấp với phương châm bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Đã điều động tăng cường công an chính quy tại 391 xã biên giới trọng điểm về an ninh trật tự.
Siết chặt kỷ luật kỷ cương, quyết liệt thực hiện các biện pháp ngăn chặn, đẩy lùi và kiên quyết xử lý các trường hợp cán bộ đảng viên suy thoái.
Vi phạm kỷ luật, chủ động phòng ngừa kết hợp chặt chẽ giữa xây và chống.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa biểu dương đánh giá cao Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Đã tiến hành nghiêm túc kế hoạch của đoàn kiểm tra, đánh giá tinh thần làm việc trách nhiệm khách quan giữa đoàn kiểm tra.
Và Đảng ủy các đơn vị trực thuộc Đảng bộ Công an Trung ương.
Dự thảo báo cáo đã tập trung đánh giá toàn diện công tác lãnh đạo chỉ đạo và tổ chức thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 và quy định số.
Thẳng thắn nhìn nhận những hạn chế và đề ra các giải pháp khắc phục trong thời gian tới.
Đối với những kiến nghị của Đảng ủy Công an Trung ương sẽ được đoàn kiểm tra nghiên cứu, tiếp thu đưa vào báo cáo kết quả kiểm tra.
Thay mặt Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ nhất trí với dự thảo báo cáo kết quả kiểm tra.
Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương sẽ nghiêm túc tiếp thu các kiến nghị và thời gian tới sẽ có kế hoạch khắc phục những mặt còn hạn chế.
Tiếp tục đề ra các chủ trương, biện pháp lãnh đạo, thực hiện có hiệu quả nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 và quy định số 08.
Gắn với tinh thần kết luận hội nghị Trung ương 4 khóa 13.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương xác định việc tiếp tục triển khai thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 và quy định số 08.
Là nhiệm vụ trọng tâm trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân nhiệm kỳ.
Nhằm thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và nghị quyết Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7.
Với mục tiêu xây dựng Công an Nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại. Sáng nay 15 tháng 10 tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương đã tổ chức hội nghị quán triệt quy định số 24 ngày.